Đó là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được trên một số tuyến đường nội thị của thành phố Sơn La.
Kể cả ban ngày và lúc nửa đêm. Các đối tượng vi phạm tuổi đời còn rất trẻ, thậm chí đang ở tuổi vị thành niên.
Những hành vi này gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông, khiến dư luận rất bức xúc.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn, xử lý, mang lại sự bình yên cho xã hội.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Sơn La xuất hiện nhiều nhóm thanh niên độ tuổi từ 15 đến 22 tuổi.
Có dấu hiệu đua xe, lạng lách đánh võng.
Các đối tượng này thường tụ tập thành từng tốp, tập trung hoạt động chủ yếu từ 21 giờ đến 1 giờ sáng ngày hôm sau.
Với biểu hiện liều lĩnh, coi thường lực lượng chức năng, gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông.
Các tốp đua xe đánh bóng này thì.
Nhiều khi nó gây rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Vì cái đó này thứ nhất là về là không đảm bảo an ninh trật tự.
Thường các cái tốp đua xe là đi đến đâu là rú còi, rú ga lên đấy.
Thế làm ảnh hưởng đến sức khỏe của những người đại khái là ở cạnh bên đường và những người đại khái tham gia giao thông.
Đặc biệt là những người có tuổi và các cháu nhỏ.
Nhiều khi làm rất ảnh hưởng đến học tập.
Và đại khái là cái.
Giấc ngủ của tuổi già. Đấy là.
Các cơ quan chức năng là cũng đã nhiều cuộc vào cái là sớm vào cuộc.
Nhưng mà đến nay thì cái hiện tượng đấy thì vẫn chưa chấm dứt hoàn toàn.
Qua công tác tuần tra kiểm soát thì chúng tôi nhận thấy rằng.
Các đối tượng khi lạng lách đánh võng, đi xe bốc đầu khi thả hai tay điều khiển phương tiện.
Còn hò hét gây rất là mất trật tự an toàn trên đường phố, trật tự công cộng trên đường phố.
Ngoài ra anh em tôi nhận thấy rằng.
Những hành vi nguy hiểm này.
Trực tiếp cho mọi người tham gia giao thông và các đối tượng trực tiếp điều khiển phương tiện.
Theo báo cáo của Công an thành phố Sơn La.
Trong thời gian vừa qua đã bắt và xử lý 245 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và trộm cắp trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 36 đối tượng vi phạm trật tự giao thông.
Công an thành phố đã thu giữ nhiều công cụ, phương tiện.
Như dao, kiếm, cồn ba khúc và bình xịt hơi cay.
So với các năm trước, số tội phạm có xu hướng giảm.
Các đối tượng trên địa bàn thành phố thì chúng tôi đã chỉ đạo lực cảnh sát khu vực, công an các phường.
Rà soát thống kê lên danh sách để gọi họ gọi kiểm điểm răn đe các đối tượng này cùng với cấp ủy chính quyền các tổ bản để gọi lên là lập hồ sơ để răn đe và cho các đối tượng ký cam kết không vi phạm luật giao thông đường bộ và dừng ngay tình trạng lạng lách đánh võng đua xe. Nhưng cái tình trạng đó thì trong những năm tiếp theo của năm cuối năm 2017 này thì đầu năm 2017 thì số đối tượng đó có giảm hơn và nhiều đối tượng đã tiến bộ.
Để ngăn chặn có hiệu quả các hành vi vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Đặc biệt là phòng chống tội phạm.
Các hành vi vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông, hành vi đua xe.
Lãnh đạo Công an thành phố Sơn La đã triển khai nhiều kế hoạch.
Chỉ đạo các tổ nghiệp vụ phối hợp công an các xã, phường.
Tổ chức nhiều đợt cao điểm trấn áp tội phạm.
Đặc biệt, năm 2015, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã thành lập tổ công tác 141 gồm các lực lượng.
Như cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động và trật tự xã hội.
Tổ công tác 141 này thường xuyên tuần tra, chốt chặn trên các tuyến đường, địa bàn, khu vực trọng điểm.
Để phát hiện và đấu tranh kịp thời với các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Ngoài việc triển khai các biện pháp trấn áp tội phạm.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã bố trí lực lượng tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm.
Tất cả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung xử lý các lỗi, hành vi vi phạm khi tham gia giao thông.
Nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như chạy quá tốc độ quy định, đi không đúng phần đường, làn đường.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn, không có giấy phép lái xe hoặc giấy phép lái xe không đúng quy định.
Không chấp hành tín hiệu giao thông, hiệu lệnh dừng xe, có dấu hiệu lạng lách, đánh võng, đua xe trái phép.
Đấu tranh với các đối tượng lạng lách đánh võng.
Đội cảnh sát giao thông đã sử dụng nhiều biện pháp như là bố trí cán bộ chiến sĩ.
Thường trực tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến đường do đội quản lý.
Hai là sử dụng các phương tiện xe ô tô, mô tô đặc chủng.
Và các thiết bị, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ để tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong quá trình triển khai kế hoạch ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Đặc biệt là phòng chống tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông, hành vi đua xe.
Lực lượng công an thành phố đã gặp không ít khó khăn.
Do tình trạng các đối tượng tham gia giao thông thiếu giáo dục, thiếu sự quản lý của gia đình.
Tuyến đường phố dài, đặc biệt có quốc lộ 6 đi qua thành phố, dài 36 km.
Thời gian các đối tượng hoạt động không kể ngày đêm, bất cứ lúc nào các đối tượng cũng có thể tụ tập.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng phương tiện còn lao thẳng vào lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Khi thấy lực lượng chức năng chúng tôi đi làm nhiệm vụ thì các đối tượng thường có biểu hiện bị kích động, không chấp hành hiệu lệnh.
Thậm chí là có những đối tượng là không chấp hành còn lao xe về thẳng về phía tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ.
Để nhằm mục đích là chạy trốn.
Hiện nay thì do công cụ hỗ trợ này, trang thiết bị, phương tiện.
Được trang cấp thì còn hạn chế.
Nên là gặp những đối tượng đi xe phân khối lớn chạy với tốc độ cao.
Có gắn biển số nhưng mà biển số giả hoặc không gắn biển số thì cũng gây khó khăn cho công tác xử lý.
Các đối tượng này khi sử dụng các phương tiện thì thường thường là.
Một là không đeo biển số, hai là sử dụng biển số giả, ba là chúng có thể bôi đen biển số.
Cái thứ tư nữa là các đối tượng này còn sử dụng các phương tiện là còn coi như là cắt ống xả.
Xoáy nòng, là còn tháo cả bộ hệ thống phanh.
Bên cạnh các biện pháp phòng ngừa, xử lý vi phạm.
Công an thành phố Sơn La còn phối hợp với các trường học, các gia đình.
Tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục con em để nâng cao nhận thức.
Không đua đòi, tham gia thực hiện các hành vi gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đây được coi là biện pháp hữu hiệu, mang tính lâu dài.
Để giảm thiểu tình trạng vi phạm trật tự an toàn giao thông đang diễn ra trên địa bàn. Em Hoàng.
Văn Nam ở tổ 1, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Trước đây thường xuyên tụ tập với bạn bè, đua xe, lạng lách đánh võng.
Sau khi được các lực lượng chức năng giáo dục cảm hóa.
Em đã ở nhà chăm chỉ giúp đỡ bố mẹ, không tụ tập đua xe.
Em học đến lớp 9, em học đang học dở thì em nghỉ.
Bạn bè rủ rê đi chơi, đi uống rượu rồi.
Đi xe lượn lách đánh võng, không đội mũ.
Em được các anh các chú công an giáo dục tập hóa.
Giờ em
Ở nhà làm giúp bố mẹ.
Không đi chơi bời, bốc đầu, lạng lách đánh võng nữa.
Với tất cả các đối tượng, các bạn trẻ trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi đã có buổi tuyên truyền đến các trường học như trường cấp 3.
Trường phổ thông cơ sở, trường phổ thông trung học trên địa bàn và trường cao đẳng.
Đại học trên địa bàn thành phố để tuyên truyền các buổi về trật tự an toàn giao thông.
Và cái tuyên truyền làm sao để các em học sinh, các đối tượng tham gia giao thông.
Biết rằng là cái độ tuổi để tham gia giao thông.
Biện là đi ra phương tiện giao thông như nào, điều khiển phương tiện nào đảm bảo đúng luật.
Và tránh tình trạng phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng trên địa bàn phố.
Chúng tôi đã tuyên truyền rất nhiều các buổi tuyên truyền đó.
Bằng hình thức là loa phát thanh trên các tổ bản dân phố.
Và buổi tuyên truyền trực tiếp của lực lượng cảnh sát giao thông đến các cơ sở các trường.
Và trên xe loa lưu động của các tổ công tác đã được tuyên truyền vấn đề này.
Bằng những nỗ lực nghiệp vụ, sự quyết tâm.
Lực lượng công an thành phố Sơn La đã kịp thời phát hiện và đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật trên tuyến giao thông.
Bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên các tuyến, địa bàn.
Đem lại bình yên cho người dân, góp phần phát triển đời sống, văn hóa kinh tế xã hội cho địa phương.